Ngày hôm nay là làm được cái gì thì ngày mai tụi tôi phải làm cho nó ngon hơn nữa.
Mình phải trau dồi thêm, học hỏi thêm là cho nó ngon.
Nó ra cái sản phẩm mà nó đặc trưng cái hương vị quê hương Tân Lộc của mình.
Trong tương lai thì rất cần hơn nữa sự quan tâm của chính quyền địa phương.
Để những cơ sở như thế này có được điều kiện mở rộng và phát triển bền vững.
Đối với địa phương thì đang tập trung cái ngành thủy sản là cái ngành mũi nhọn.
Bên cạnh đó thì cũng tạo ra nhiều cái sản phẩm mới như là cái mắm cá cha.
Thì đối với địa phương thì hiện nay thì cũng quan tâm là cử cán bộ xuống cái cơ sở.
Nhằm là hướng dẫn cái cơ sở là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó cũng quảng bá được cái sản phẩm mắm cá tra là trong cái.
Dịp là hội nghị rồi các cái thương mại.
Thì trong thời gian tới thì đối với chính quyền địa phương thì cũng tiếp tục là quan tâm hỗ trợ cái cơ sở mắm này.
Và đồng thời là tranh thủ là các cái nguồn vốn để phát triển cái cơ sở mắm cá cha trên địa bàn của phường Tân Lộc.
Đặc biệt là cái đăng ký thương hiệu độc quyền tạo ra sản phẩm đặc trưng cho Cù Lao Tân Lộc là mắm cá cha.
Vài ngày trên đất Cù Lao Tân Lộc, được nghe những câu chuyện đổi đời của bà con nơi đây.
Được trải nghiệm và được thưởng thức nhiều món ngon đặc sản của xứ Cồn.
Lòng cảm thấy trân trọng và yêu thương mảnh đất này vô cùng.
Dẫu nói lời tạm biệt, nhưng đoàn công tác chúng tôi vẫn luôn kỳ vọng.
Và mong mỏi có thêm một chuyến về thăm Cù Lao để được nhìn thấy nhau trong ngày Tân Lộc có nhiều đổi thay và phát triển.
Rời Tân Lộc nghe lòng bệnh rịnh, nhớ thương về vị mắm quê hương.
Nếu còn thương còn nhớ xứ Cồn, giữ hồn quê đó để ngày về trao nhau.